Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo khoảng 2.000 sĩ quan quân đội nước này đã được đặt trong tình trạng sẵn sàng cao.
Trong bối cảnh môi trường an ninh tại Trung Đông bất ổn.
Song khẳng định ở thời điểm hiện tại, nước này không có quyết định nào liên quan đến việc triển khai quân đội.
Theo Phó Thư ký báo chí Sabrina Singh, nhóm tàu sân bay tấn công Air Force hiện gần kết thúc sứ mệnh 6 tháng triển khai.
Tại khu vực Bộ Tư lệnh Chiến trường châu Âu của Mỹ sẽ được kéo dài thời gian.
Trước lo ngại cuộc xung đột giữa Hamas và Israel tại dải Gaza có nguy cơ leo thang và lan rộng.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ khẳng định không có dấu hiệu Iran dấn sâu vào cuộc xung đột hiện nay.
Trước đó, Iran tuyên bố sẽ không chỉ quan sát nếu xung đột giữa Hamas và Israel leo thang.
Làm dấy lên lo ngại xung đột có thể lan rộng trong khu vực.
Trong diễn biến liên quan, Jordani ra tuyên bố bày tỏ hy vọng hội nghị thượng đỉnh với Gaza diễn ra tại Ai Cập vào ngày 21 tháng 10 tới.
Với sự góp mặt của Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ mang đến luồng sinh khí mới cho tiến trình hòa bình khu vực.